Các đô thị lớn tại Việt Nam hiện nay đang rất cần những giải pháp căn cơ.
Để cân bằng lại sự phát triển, đặc biệt là trong khu vực nội đô.
Trên tổng quỹ đất đô thị, theo quy định chung thì 60% diện tích đất sẽ dành cho đất giao thông.
Đất công cộng, cây xanh và các loại khác, còn lại là diện tích đất ở.
Tuy nhiên hiện nay, bản thân 40% diện tích đất dành cho phát triển nhà ở đó.
Cũng chỉ có 40% diện tích đất dành cho xây dựng hạ tầng xã hội và hạ tầng dịch vụ.
Rõ ràng cơ cấu sử dụng đất hiện nay đang mất cân đối nghiêm trọng.
Việc quỹ đất, hạ tầng kỹ thuật và hạ tầng xã hội hạn chế đã dẫn đến các hiện tượng trông thấy.
Như ách tắc giao thông, thiếu các tiện ích, sân chơi, công viên.
tuy nhiên hiện nay bản thân bốn mươi diện tích đất dành cho phát triển nhà ở đó cũng chỉ có bốn mươi diện tích đất dành cho xây dựng hạ tầng xã hội và hạ tầng dịch vụ